Thưa quý vị, hôm nay các thí sinh bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Buổi sáng các em sẽ thi tổ hợp xã hội hoặc tổ hợp tự nhiên, còn buổi chiều thi môn ngoại ngữ.
Tại kỳ thi tốt nghiệp năm nay, toàn quốc có 63 hội đồng thi gồm hơn 2.270 điểm thi và hơn 43.000 phòng thi.
Trong ngày thi đầu tiên với hai môn ngữ văn và toán, có 13 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Trong đó môn ngữ văn 11 thí sinh và môn toán là 2.
Đánh giá chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Các hội đồng thi đã thực hiện tốt phương án dự phòng nên kịp thời xử lý các tình huống bất thường, đảm bảo tổ chức an toàn, nghiêm túc.
Liên quan đến nghi vấn lọt đề thi, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an xác định việc lọt đề thi toán và văn xuất phát từ thí sinh ở Yên Bái và Cao Bằng.
Đối với đề ngữ văn, một thí sinh ở hội đồng thi tỉnh Cao Bằng đã dùng điện thoại iPhone 11 để chụp lại đề vào khoảng 7 giờ 50 phút rồi gửi đề cho người thân để nhờ giải bài giúp.
Hiện Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an tỉnh Cao Bằng, Yên Bái và những địa phương liên quan để xác minh, điều tra, xử lý sai phạm theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan, vào tối ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra công điện đảm bảo an ninh an toàn kỳ thi.
Công điện nêu rõ, ngày 28 tháng 6, công tác coi thi được thực hiện nghiêm túc, đúng quy chế ở tất cả các hội đồng thi trên cả nước.
Mặc dù nguy cơ sử dụng công nghệ cao để gian lận thi cử đã được dự báo, nêu tại văn bản chỉ đạo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo và là một trong những nội dung trọng tâm được tập huấn.
Nhưng vẫn có trường hợp thí sinh cố tình sử dụng thiết bị công nghệ cao chuyển đề thi ra ngoài.
Do vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương quán triệt ban chỉ đạo cấp tỉnh, tập trung chỉ đạo các hội đồng thi, khẩn trương chỉ đạo các trường điểm thi, tăng cường phổ biến nhắc nhở thí sinh thực hiện nghiêm túc quy chế thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 6.
Xác định công tác bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Lực lượng công an các tỉnh, thành phố trên cả nước đã xây dựng kế hoạch và chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn chủ động phương án bố trí lực lượng, bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó thì nhiều hoạt động ý nghĩa hỗ trợ cho thí sinh và người nhà cũng đã được lực lượng công an hỗ trợ kịp thời.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước.
Năm nay có hơn 102.000 thí sinh đăng ký dự thi, chiếm hơn 1 phần 10 tổng số thí sinh của cả nước.
Dù tổ chức trong điều kiện dịch bệnh đã được kiểm soát, song tại mỗi điểm thi đều có bố trí ít nhất 2 phòng thi dự phòng để chủ động ứng phó khi có tình huống phát sinh.
Ghi nhận trong ngày thi đầu tiên, tại gần 200 điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông được đảm bảo.
Đối với những trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường.
Thì cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh hoặc là thí sinh xuống điểm thi và động viên là các phụ huynh là di chuyển ngay khẩn trương để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tổng số thí sinh lớn thứ hai cả nước với 85.000 thí sinh được bố trí tại 156 điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã lên các phương án phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông, thanh niên xung phong, hỗ trợ, tạo điều kiện thuận.
Lợi nhất cho cán bộ coi thi và thí sinh đến điểm thi đúng thời gian quy định.
Cái nhiệm vụ bảo vệ các kỳ thi trung học phổ thông trên địa bàn là nhiệm vụ thường xuyên, năm nào cũng được phân công.
Chúng tôi quán triệt đến cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ tại các điểm thi là luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không được lơ là, phải chủ động hướng dẫn quý phụ huynh dừng đỗ xe đúng nơi quy định.
Đồng thời là phải nêu cao tinh thần quan sát.
Khi mà có ùn tắc thì phải giải tỏa ngay.
Chúng tôi vẫn thường xuyên giữ liên lạc với lãnh đạo các điểm thi để kịp thời nắm thông tin, hỗ trợ khi có các vụ việc cần thiết.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn tại các điểm thi.
Bên cạnh đó, với tinh thần sung kích tình nguyện của tuổi trẻ, đoàn thanh niên.
Công an các huyện, thị xã, thành phố và các chi đoàn cơ sở trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Đã triển khai chương trình tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa.
Tiếp sức mùa thi năm 2023, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã chỉ đạo các chi đoàn cơ sở.
Đoàn thanh niên công an các huyện, thị xã, thành phố thành lập các đội hình thanh niên xung kích.
Tặng khẩu trang và nước uống, đồng thời là tặng đồ dùng học tập, hỗ trợ thí sinh khi mà có tình huống đột xuất xảy ra.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tham gia điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự tại các điểm thi.
Cùng với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với các lực lượng đã có mặt tại các điểm thi trên địa bàn tỉnh để thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nhu yếu phẩm cần thiết.
Như nước uống, văn phòng phẩm giúp đỡ thí sinh, phụ huynh, tạo điều kiện thuận lợi nhất, an toàn nhất cho thí sinh, phụ huynh và cán bộ giáo viên coi thi.
Với sự phối hợp nhịp nhàng của lực lượng công an, các phương án bảo vệ được triển khai đồng bộ, nghiêm túc, hiệu quả.
Song không gây căng thẳng cho thí sinh, giáo viên, phụ huynh. Bước đầu đã góp phần đảm bảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 diễn ra an toàn, thuận lợi.